hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước dự và phát biểu tại buổi lễ. Dự lễ kỷ niệm có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư.
Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, các đồng chí lãnh đạo đại diện các ban bộ ngành Trung ương. Về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cục chức năng Bộ Công an. Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng tới lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân. Cảnh vệ Công an Nhân dân là lực lượng vũ trang đặc biệt được thành lập trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Được giao nhiệm vụ rất vinh dự, trực tiếp bảo vệ Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Các cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức.
Với sự hy sinh cống hiến to lớn và những thành tích đặc biệt xuất sắc trong suốt 70 năm qua.
Lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng một huân chương sao vàng.
Năm huân chương Hồ Chí Minh, ba lần phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời gian tới, tình hình thế giới tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp và khó lường.
Đang đặt ra yêu cầu, nhiệm vụ ngày càng nặng nề hơn, đòi hỏi lực lượng cảnh vệ tiếp tục phát huy.
Truyền thống của đơn vị anh hùng, góp phần cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt trọng trách được giao.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đề nghị lực lượng cảnh vệ chấp hành nghiêm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng mà đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân đối với lực lượng cảnh vệ.
Thường xuyên coi trọng công tác xây dựng Đảng thật sự trong sạch, vững mạnh.
Quyết tâm xây dựng Đảng bộ Tư lệnh Cảnh vệ mẫu mực đi đầu trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên.
Tiếp tục thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân và lời dạy của Bác đối với lực lượng cảnh vệ.
Tăng cường công tác nghiên cứu, dự báo tình hình, nhận diện, đánh giá toàn diện.
Tổng thể từ sớm, từ xa những nguy cơ đe dọa gây mất an ninh, an toàn.
Để tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Các chủ trương, giải pháp chiến lược về công tác cảnh vệ.
Tập trung công tác phòng ngừa, khả năng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Bất luận trong hoàn cảnh nào cũng phải bảo vệ tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ.
Không để bị động, bất ngờ, sai sót dù là nhỏ nhất.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh vệ phải thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, nâng cao năng lực công tác.
Tinh thông, sắc bén về nghiệp vụ, vừa bảo vệ tuyệt đối an toàn cho đối tượng cảnh vệ.
Vừa giữ gìn, bảo vệ hình ảnh, uy tín các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Giữ gìn uy tín, sức mạnh và hình ảnh cao đẹp của người cán bộ.
Chiến sĩ cảnh vệ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Cùng với đó, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cũng đề nghị lực lượng cảnh vệ.
Tăng cường quan hệ phối hợp với các cơ quan, đơn vị, các ngành, các cấp.
Dựa vào nhân dân, phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Và toàn xã hội trong công tác cảnh vệ, mở rộng, nâng chất lượng nhiệm vụ hợp tác quốc tế.
Nghiên cứu, ứng dụng thành tựu khoa học kỹ thuật, công nghệ tiên tiến hiện đại.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, phục vụ công tác cảnh vệ, đủ sức ứng phó.
Với các vấn đề an ninh mới, tội phạm mới.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết quan trọng xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, sẵn sàng chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu nội dung chính bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Dưới sự giáo dục rèn luyện của Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của lực lượng quân đội nhân dân, các bộ ban ngành địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ hiệu quả của nhân dân, sự nỗ lực phấn đấu, không quản ngại hy sinh, gian khổ.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, đã lập được nhiều thành tích chiến công xuất sắc.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thể hiện sự tận trung với Đảng.
Tận hiếu với dân, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực, trong nước sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nhanh chóng khó lường, hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn.
Có những cơ hội thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Nhưng khó khăn trở ngại và thách thức sẽ nhiều hơn, phức tạp hơn.
Các thế lực thù địch sẽ đẩy mạnh hoạt động chống Đảng, nhà nước.
Với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, thâm độc, phá hoại, khủng bố.
Tác động sâu sắc đến an ninh quốc gia và nhiệm vụ bảo vệ Đảng.
Bảo vệ lãnh tụ của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Tình hình và bối cảnh nêu trên đã và đang đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh vệ nói riêng.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Luôn xứng đáng là lực lượng chính trị tuyệt đối trung thành của Đảng.
Thành bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Bất luận trong hoàn cảnh nào cũng phải bảo vệ tuyệt đối an toàn cho lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, trong đó tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ chủ yếu sau.
Một là phải đặc biệt quan tâm, tập trung, nỗ lực phấn đấu xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng cảnh vệ đến năm 2025 trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hai là giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đối với lực lượng cảnh vệ Công an nhân dân và công tác cảnh vệ.
Tiếp tục xây dựng Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ là đảng bộ mẫu mực đi đầu trong xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên.
Đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với xây dựng văn hóa ứng xử trong công an nhân dân.
Cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Tiếp tục quán triệt, thấm nhuần sâu sắc lời căn dặn của Bác Hồ về công tác cảnh vệ.
Và thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, không ngừng nâng cao khả năng chiến đấu.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn mọi hoạt động của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước.
Các mục tiêu cơ quan trọng yếu, các đoàn khách quốc tế, các sự kiện đặc biệt quan trọng của đất nước.
Tiếp tục nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện pháp luật về công tác cảnh vệ và xây dựng lực lượng cảnh vệ.
Công an nhân dân, bảo đảm hệ thống, đồng bộ, có hiệu lực pháp lý cao.
Tạo hành lang pháp lý vững chắc và thuận lợi cho lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ thi hành pháp luật, áp dụng các biện pháp công tác phù hợp.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và mục tiêu cảnh vệ trong tình hình mới.
Trọng tâm là hoàn thành có chất lượng, tiến độ dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ năm 2017. Năm là.
Tăng cường quan hệ phối hợp với lực lượng quân đội nhân dân, các cơ quan đơn vị, các ngành các cấp.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong công tác cảnh vệ, làm sâu sắc quan hệ đối ngoại và hợp tác quốc tế trên lĩnh vực cảnh vệ theo phương châm.
Đối ngoại đi trước mở đường, theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả.
Chú trọng công tác xây dựng, tuyên truyền hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh vệ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Đồng thời, kịp thời tôn vinh, ngợi ca, tri ân những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Những tấm gương dũng cảm đã anh dũng chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, hiến dâng tính mạng, sức khỏe trong cuộc đấu tranh bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Bảo đảm an ninh trật tự vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã kỷ niệm 30 năm ngày thành lập 19 tháng 2 năm 1993, 19 tháng 2 năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chúc mừng.
Mươi năm qua, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã phát huy tốt vai trò của mình, tích cực tham gia hoạt động, góp ý.
Đóng góp chung vào công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Câu lạc bộ trở thành cầu nối giữa Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an với các cựu cán bộ công an hưu trí.
Tập hợp các ý kiến tham gia góp ý hết sức tâm huyết, quý báu của các đồng chí cựu cán bộ công an hưu trí đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo.
An toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân, là nơi để các thế hệ cựu cán bộ công an tiếp tục rèn luyện tu dưỡng.
Nâng cao bản lĩnh chính trị, đạo đức cách mạng, gương mẫu thực hiện nghĩa vụ công dân.
Đã có hàng trăm lượt hội viên được tín nhiệm bầu vào cấp ủy, hội đồng nhân dân, tham gia chính quyền phường, xã, tổ dân phố, ban công tác mặt trận, tổ hòa giải ở cơ sở. Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.

Thời gian qua, Bộ Công an đã triển khai thí điểm xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Tại 5 phường thuộc 5 thành phố trực thuộc Trung ương.
Với sự chung tay của các cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương, bước đầu mô hình đã đem lại nhiều kết quả tích cực.
Nghị quyết 12 xác định cấp ủy chính quyền các cấp và nhân dân địa phương phải cùng chung tay xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong đó tập trung xây dựng, phê duyệt, bố trí nguồn lực, thực hiện đề án hiện đại hóa cơ sở vật chất của lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng là một trong những tiêu chí quan trọng để đánh giá kết quả của việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Với cái mô hình này thì ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân được nâng cao, các vụ việc vi phạm pháp luật, vi phạm an toàn giao thông.
Các cái trật tự đường hè giảm và các cái tệ nạn xã hội đều được giảm so với trước.
Tăng cường quân số, thay đổi.
Về cách bố trí cán bộ với phương châm gần dân hơn, sát dân hơn.
Trang thiết bị, phương tiện, công cụ hỗ trợ cũng được trang cấp đầy đủ.
Nhờ đó, tỷ lệ điều tra khám phá thành công các vụ phạm pháp hình sự có phường trên 92.
Tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy được kiểm soát.
Khu dân cư, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục trên địa bàn phường đạt tiêu chuẩn an toàn về an ninh trật tự.
Nó là kiểu mẫu của công an phường.
Nhưng mà thực tế ra thì hắn cũng góp phần vào cái xây dựng phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Mà làm cái tạo cái đà, cái thế mới.
Các anh bám sát địa bàn rất là sát và nắm tình hình rất là chặt.
Xây dựng nhiều cái nhóm an ninh trật tự tự quản.
Và xây dựng nhiều cái ứng dụng cái công nghệ thông tin.
Xây dựng nhiều cái group Zalo.
Thời tuyên truyền đến người dân về đề cao cảnh giác.
Hiểu được giá trị lợi ích của mô hình.
Từ chỗ phải giải thích vận động.
Đến nay, người dân lại trở thành lực lượng tiên phong tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng đô thị văn minh.
Tại năm phường, số hộ gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa chiếm tỷ lệ gần như tuyệt đối.
Đây là tín hiệu tích cực, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Xây dựng mô hình công an phường điển hình.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị thể hiện chủ trương lớn của Bộ Công an.
Hướng đến xây dựng đơn vị cơ sở ngày càng vững mạnh theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tạo một thế trận an ninh nhân dân vững chắc tới từng phường, từng tổ dân phố.
Đây chính là mục tiêu Bộ Công an sẽ tiếp tục phấn đấu hướng tới.
Đánh giá sơ kết về việc triển khai xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu cho thấy.
Đến nay các phường gần như đạt đủ các tiêu chí đã đề ra.
Bước đầu đạt tới mục tiêu xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Đây cũng chính là một trong những yêu cầu cụ thể mà nghị quyết 12 đã chỉ rõ.
Với việc thực hiện các cái chủ trương xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị sẽ góp phần làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật.
bước đầu đã tới mục tiêu xây dựng xã hội trật tự kỳ cương an ninh an toàn lành mạnh
đây cũng chính là một trong những yêu cầu cụ thể mà nghị quyết mười hai đã chỉ rõ